Tại thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện Chợ Rẫy vừa cứu sống một bệnh nhân bằng kỹ thuật ECMO.
Kỹ thuật trao đổi oxy màng ngoài cơ thể.
Bệnh nhân này mắc hội chứng bệnh hiếm gặp Takotsubo hay còn gọi là trái tim tan vỡ.
Theo các bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh nhân nữ 45 tuổi ở An Giang.
Nhập viện ngày 15 tháng 9 bởi hôn mê do dùng thuốc ngủ quá liều, suy hô hấp.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân có tiền sử bị mất ngủ kéo dài.
Và thường xuyên phải sử dụng thuốc an thần để ngủ, thần kinh suy nhược.
Các bác sĩ đã chẩn đoán đây là điển hình của bệnh cơ tim do stress có tên là Takotsubo.
Hay còn gọi là hội chứng trái tim tan vỡ.
Sau 90 giờ dùng kỹ thuật điều trị ECMO, tim bệnh nhân đã ổn định trở lại.
Hội chứng trái tim tan vỡ được phát hiện vào năm 1990 từ Nhật Bản.
Thường gặp chủ yếu ở phụ nữ khoảng 90% khi người bệnh bị một cú sốc hay stress lớn, trầm cảm.